Những năm gần đây, các hộ dân sản xuất xung quanh hồ thủy lợi Phước Hòa thuộc thôn Phước Hòa.
Xã Yayong, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk đã tự ý lấn chiếm lòng hồ để trồng cây công nghiệp.
Khiến cho nhiều hộ dân thiếu nước nghiêm trọng để sản xuất.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Ia Dông, huyện Krông Pắc, hồ thủy lợi Phước Hòa trước đây.
Do công ty cà phê Phước An, huyện Crong Park xây dựng với diện tích 14,5 ha.
Đến năm 2010, Ubnd tỉnh Đắk Lắk đã có quyết định về việc thu hồi hơn 1 triệu mét vuông đất.
Tại xã Gia Dông của công ty cà phê Phước An giao cho Ủy ban nhân dân huyện Crong Park.
Quản lý theo quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất, trong đó có 14,5 ha của Hồ Phước Hòa.
Theo phản ánh của người dân thì kể từ khi hồ thủy lợi Phước Hòa được giao về cho chính quyền địa phương quản lý.
Thì xảy ra tình trạng nhiều hộ dân có đất sản xuất xung quanh hồ lấn chiếm.
Điều đáng nói là trong những hộ bồi lấp lấn chiếm lòng hồ đó có cả ông Nguyễn Thành Nam.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ia Dông. Những năm vừa qua là cái hồ này là ngày xưa là đủ nước để tưới.

Từ sự phản ánh của người dân, Ủy ban nhân dân xã Ia Dông đã cử đoàn công tác xuống xác minh.
Về việc san ủi, múc đất bồi lấp làm thay đổi hiện trạng lòng hồ thủy lợi Phước Hòa.
Qua xác minh của đoàn công tác thì tình trạng lòng hồ Phước Hòa bị múc đất đi nơi khác.
Là có thật với diện tích khoảng 300 m hai.
Bên cạnh đó, một số hộ dân và cả Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Gia Dông.
Ông Nguyễn Thành Nam còn tự ý lấn chiếm, múc đất lòng hồ để đổ lên bờ.
Tạo diện tích trồng cây lâu năm rộng tới 4.000 m.
Này thì về cái nguồn gốc thì trước đây của công ty cà phê Phước An, sau khi bàn giao, có quyết định bàn giao địa phương quản lý thì trong đó là có huyện rồi cũng có xã. Trong quá trình quản lý thì người dân mà đã vi phạm thì chúng tôi cũng đã mời ra và lập biên bản để xử lý vi phạm hành chính theo cái quy định của pháp luật. Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình Nhân dân, trong thời gian qua, ngoài đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân xã Ia Dông,
Huyện ủy Crong Park cũng đã thành lập đoàn kiểm tra về kiểm tra tình trạng đào múc, bồi lấp.
Lấn chiếm lòng hồ thủy lợi Phước Hòa.
Qua kiểm tra, lãnh đạo huyện đã yêu cầu.
Các hộ dân khắc phục, hoàn trả lại nguyên trạng ban đầu cho lòng hồ thủy lợi Phước Hòa.
Tuy nhiên đến nay, tình trạng múc đất bồi lấp lấn chiếm lòng hồ thủy lợi Phước Hòa vẫn chưa được khắc phục.
Đặc biệt trong mùa khô hạn như hiện nay.
Hồ không tích trữ được nguồn nước phục vụ tưới cho hàng trăm hecta cà phê đã ảnh hưởng đến năng suất của người dân nơi đây.